Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Mỹ bảo lưu lập trường cứng rắn với Iran.
Giới chức Anh kêu gọi EU tái khởi động đàm phán Brexit.
Thưa quý vị, ngày 9 tháng 7, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Và đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc với tỉnh Hà Nam.
Về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Nam lần thứ 19.
Cùng dự buổi làm việc có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng Nguyễn Thanh Bình.
Phó trưởng ban thường trực Ban Tổ chức Trung ương, Lê Thị Thủy.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Nguyễn Đình Khang, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận và biểu dương.
Những kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Hà Nam đạt được.
trong hơn ba năm thực hiện nghị quyết đại hội đảng toàn quốc lần thứ mười hai
và nghị quyết của Đảng bộ tỉnh lần thứ 19.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, tỉnh Hà Nam đã tạo được đột phá.
Về hạ tầng và thể chế trong chỉ đạo và điều hành.
Công tác cải cách thủ tục hành chính được quan tâm.
Đã tạo thông thoáng cho các nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Hà Nam cũng tập trung dành nhiều nguồn lực cho xã hội.
Thực hiện hiệu quả chương trình xây dựng nông thôn mới, nỗ lực giảm nghèo.
Đồng chí lưu ý tỉnh Hà Nam trong thời gian tới.
Cùng với việc phát triển kinh tế xã hội.
Vẫn phải coi công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Chuẩn bị tốt cho công tác tổ chức Đại hội Đảng các cấp.
Nhất là khâu lựa chọn nhân sự và các định hướng phát triển.
Bên cạnh việc phát huy thế mạnh, tiềm năng nổi trội.
Thì Hà Nam cần đẩy mạnh đột phá về nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đồng thời chú ý làm tốt công tác bảo vệ môi trường, cảnh quan.
Trong quá trình phát triển, tiếp tục củng cố và giữ vững quốc phòng, an ninh.
Hôm nay, Tỉnh ủy Bắc Kạn đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết 37 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng núi Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Đến năm 2020. Đến tham dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đánh giá cao các kết quả đã đạt được sau 15 năm thực hiện nghị quyết 37.
Của Bộ Chính trị tại tỉnh Bắc Kạn. Đồng chí chỉ đạo và nêu một số định hướng.
Để tỉnh Bắc Kạn phát triển trong thời gian tới, trong đó nhấn mạnh nông nghiệp.
Là mặt trận hàng đầu, tỉnh Bắc Kạn cần chuyển sang sản xuất hàng hóa.
Với cách thức mới, phát triển các hợp tác xã, khuyến khích doanh nghiệp.
Thu hút đầu tư, tăng cường khai thác tiềm năng phát triển du lịch.
Thân thiện môi trường, bảo vệ sinh thái, quan tâm nhiều hơn nữa đến việc bảo tồn.
Phát huy giá trị văn hóa truyền thống các dân tộc, bảo đảm tốt công tác.
Quốc phòng an ninh địa phương.
Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm chính thức Cộng hòa Cuba.
Của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh theo lời mời Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Salvador Valdés Mesa. Sau cuộc hội đàm với Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước.
Và Hội đồng Bộ trưởng nước chủ nhà, Phó Chủ tịch nước đã thăm một số doanh nghiệp.
Tại địa phương và gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Cuba.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn đại biểu cấp cao.
Việt Nam đã đến thăm đặc khu phát triển Mariel thuộc tỉnh Artemisa, nơi có cảng nước sâu.
Khu chế xuất cùng những cơ chế ưu đãi đặc biệt nhằm thu hút đầu tư nước ngoài vào Cuba.
Đoàn đã gặp gỡ động viên lãnh đạo, nhân viên khu công nghiệp V Mariel và nhà máy sản xuất.
Sản phẩm vệ sinh cá nhân do các doanh nghiệp Viglacera và Thái Bình của Việt Nam làm chủ đầu tư.
Phó Chủ tịch nước dặn dò các doanh nghiệp, cán bộ và công nhân Việt Nam tiếp tục phát huy tinh thần.
Lao động, hợp tác tốt cùng các đối tác Cuba, triển khai hiệu quả các dự án, góp phần tăng cường.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống Việt Nam Cuba. Đoàn cũng đã đến đặt vòng hoa tại tượng đài.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và đài tưởng niệm anh hùng dân tộc Cuba José Martí, thăm và nói chuyện với.
Cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Cuba và đại diện cộng đồng người Việt tại Cuba.
Tháng 7 tại trụ sở Đảng Cộng sản Liên bang Nga ở Duma Quốc gia Nga, đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương và đoàn đại biểu nước ta đã có cuộc gặp với.
Ban lãnh đạo Đảng Cộng sản Liên bang Nga và trao tặng huân chương hữu nghị cho Chủ tịch Đảng Gennady.
Zyuganov. Phát biểu tại cuộc gặp, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Zyuganov và đồng chí Hoàng.
Bình Quân đều bày tỏ niềm vui được gặp lại những người bạn thân thiết. Hai bên khẳng định lập trường của Đảng.
Và đất nước mình luôn ủng hộ và bằng mọi cách thúc đẩy, vun đắp mối quan hệ hợp tác song phương.
Việt Nam Liên bang Nga phát triển trên mọi lĩnh vực. Đồng chí Zyuganov bày tỏ cảm ơn các đoàn đại.
Biểu đến từ Việt Nam luôn tới trụ sở Đảng Cộng sản Liên bang Nga gặp gỡ những người cộng sản Nga.
Về phần mình, đồng chí Hoàng Bình Quân vui mừng thông báo với lãnh đạo Đảng Cộng sản Nga về.
Thành công mới nhất của Việt Nam trên trường quốc tế khi vừa trúng cử Ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu cao kỷ lục. Đồng chí cho biết năm 2020, Việt Nam sẽ là chủ.
Tịch ASEAN và đây là cơ hội thuận lợi để Nga phát huy quan hệ với các quốc gia trong khối này.
Phù hợp với chính sách hướng đông mà Nga đang theo đuổi.
Tiếp đó, tại phòng khánh tiết Đảng Cộng sản Liên bang Nga, thay mặt Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Việt Nam Nguyễn Phú Trọng, đồng chí Hoàng Bình Quân đã đọc quyết định trao tặng và.
Gắn huân chương hữu nghị cho đồng chí Zyuganov. Phát biểu sau khi được nhận phần thưởng cao quý này.
Đồng chí Zyuganov xúc động bày tỏ niềm vinh dự, gửi lời cảm ơn tới Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và khẳng định sẽ tiếp tục ủng hộ Việt Nam.
Ủng hộ Đảng Cộng sản Việt Nam tham mưu cho Tổng thống Nga Vladimir Putin trong.
Các đường hướng chiến lược của Nga trong quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Hôm nay, Hội đồng Nhân dân Hà Nội tiếp tục phiên.
Chất vấn và trả lời chất vấn với nhóm vấn đề về thực hiện đề án tăng cường quản lý phương.
Tiện giao thông đường bộ nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành.
Phố. Nhiều đại biểu đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phải đưa ra các giải pháp thiết thực để giải quyết tình.
Trạng ùn tắc giao thông. Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội, với việc tập trung phát.
Triển vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn và ứng dụng công nghệ thông tin, tình trạng ùn tắc.
Giao thông đã từng bước được giải quyết có hiệu quả. Tính đến tháng 7 năm 2019, toàn thành phố.
Chỉ còn 27 điểm đen về giao thông, vận tải hành khách công cộng được nâng cao về số lượng phương.
Tiện, chất lượng phục vụ với 123 tuyến buýt và 1.911 xe buýt. Mạng lưới xe buýt đã phủ khắp.
Quận huyện. Tuy nhiên, một số đại biểu băn khoăn liệu những giải pháp này có thể giúp thành phố.
Hoàn thành chỉ tiêu đến năm 2020, vận tải hành khách bằng xe buýt đáp ứng được 20 đến 25% nhu cầu đi lại của nhân.
Trả lời về vấn đề này, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội Vũ Văn Viện cho biết, do tuyến đường.
Sắt đô thị đang chậm tiến độ nên thành phố vẫn đang tập trung vận tải bằng xe buýt, đồng thời.
Thành phố sẽ tiếp tục đưa ra nhiều giải pháp đồng bộ để thực hiện được mục tiêu đã đề ra.
Trong khi đó, trước thực trạng ùn tắc giao thông tại thủ đô, các đại biểu cũng đặt câu hỏi thành phố.
Đã giao cho Sở Kế hoạch và Đầu tư nghiên cứu, ban hành các quy định khuyến khích.
Thu hút các doanh nghiệp đầu tư giao thông thông minh, đường sắt đô thị, xe buýt.
Theo hình thức đối tác công tư, vì sao đến nay vẫn chưa hoàn thành?
Giải trình về nội dung này, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Mạnh Quyền cho biết.
Hà Nội tạm dừng kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư các dự án đường sắt đô thị.
Do phải thay đổi về quy trình thủ tục đầu tư.
Thì cũng là như đại biểu nêu là do Vingroup và TNT cũng có cái đề xuất để được đầu tư.
Cái dự án này theo cái hình thức PPP. Nhưng tuy nhiên thì cũng như là các vị đại biểu cũng đã biết.
Thì vừa qua thì liên quan đến cái hình thức đầu tư theo hình thức PPP thì Bộ Tài chính.
Cũng đã có cái văn bản là báo cáo với Chính phủ là cho phép là tạm dừng.
Cái việc triển khai thực hiện các cái dự án theo hình thức PPP để tiếp tục rà soát.
Và hoàn thiện các cơ chế chính sách chung.
Sau đó thì mới tiếp tục triển khai thực hiện.
Làm rõ thêm một số nội dung, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Thế Hùng cho biết.
Ủy ban nhân dân thành phố luôn xác định việc tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ.
Nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố Hà Nội là nhiệm vụ trọng tâm.
Đặc biệt là việc phát triển quy hoạch về hạ tầng giao thông phải gắn với quy hoạch đô thị.
Cũng như quy hoạch vận tải, phấn đấu đưa tỷ lệ đất dành cho giao thông lên tiệm cận tiêu chuẩn đặt ra.
Tăng cường đầu tư đổi mới phương tiện vận tải theo hướng thân thiện với môi trường và có ứng dụng công nghệ cao.
Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, hôm nay, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khai mạc kỳ họp thứ 11.
Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021 nhằm đánh giá tình hình thực hiện kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh trên địa bàn trong nửa đầu năm 2019 và triển khai phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2020.
Kỳ họp sẽ tập trung đánh giá tình hình thực hiện kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh trên địa bàn trong 6 tháng qua.
Và triển khai phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019.
Các đại biểu sẽ dành nhiều thời gian thảo luận, chất vấn và trả lời chất vấn về vấn đề giám sát chuyên đề.
Về công tác quản lý giao thông đô thị, quy hoạch, đầu tư xây dựng, quản lý, vận hành các thiết chế văn hóa thể thao trên địa bàn.
Tình hình chấp hành pháp luật về kinh doanh dịch vụ, cầm đồ, đầu tư và hoạt động hiệu quả các cụm khu công nghiệp.
dự thảo về danh mục các dự án trọng điểm mang tính động lực cần tập trung triển khai trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Kỳ họp thứ 8 Hội đồng Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế khóa 7 diễn ra trong 2 ngày, mùng 8 và mùng 9 tháng 7 đã bế mạc vào trưa nay.
Tại kỳ họp này, các đại biểu đã thảo luận đánh giá tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ giải pháp trọng tâm những tháng cuối năm và thông qua 11 nghị quyết quan trọng.
Trong đó bao gồm điều chỉnh, bổ sung danh mục công trình thuộc kế hoạch đầu tư và thông qua kế hoạch sử dụng vốn dự phòng trung hạn giai đoạn 2016.
Các chương trình mục tiêu quốc gia tỉnh Thừa Thiên Huế bổ sung danh mục các công trình dự án cần thu hồi đất.
Chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa, đất rừng phòng hộ, đất rừng đặc dụng năm 2019 tại các huyện, thị xã và thành phố Huế.
Chính sách hỗ trợ phát triển du lịch cộng đồng trên địa bàn tỉnh đến năm 2025. Tiếp theo chương trình, bàn giao 12 dự án chậm tiến độ, kém hiệu quả sang Ủy ban Quản lý vốn nhà nước. Cần có cơ chế giám sát đặc biệt về xuất xứ đối với những ngành.
Hàng xuất khẩu. Sáng nay, Bộ Công Thương đã tổ chức bàn giao 12 dự án chậm tiến độ, kém hiệu quả thuộc Bộ Công Thương quản lý sang Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Đây được coi là bước kiện toàn nhằm thống nhất trong việc phối hợp các bộ ngành cơ quan để tiếp tục giải quyết vấn đề về 12 dự án kém hiệu quả trong thời gian tới.
Cho đến thời điểm này, 6 nhà máy hoạt động kém hiệu quả thì đã có 2 nhà máy sản xuất kinh doanh đã có lãi.
Ba dự án dừng hoạt động thì cũng đã có hai nhà máy sản xuất trở lại, một nhà máy chuẩn bị đi vào hoạt động.
Ba dự án xây dựng dở dang đã được tiến hành định giá lại.
Hiện tất cả việc xử lý các dự án yếu kém này đều được thực hiện tuân theo nguyên tắc thị trường, tự chủ, tự chịu trách nhiệm.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tổng kiểm tra đối với các phương tiện xe ô tô khách, xe đầu kéo container và mô tô, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông. Hoạt động kiểm tra này nhằm mục đích phòng ngừa, kịp thời phát hiện ngăn chặn các vi phạm cũng như thắt chặt công tác bảo đảm an toàn giao thông tại các địa phương. Cụ thể, từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 14 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thực hiện tổng kiểm tra đối với ô tô chở khách, xe đầu kéo, container và mô tô, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đợt cao điểm lần này tập trung vào các lỗi như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, quá tốc độ, vi phạm phần đường.
Để triển khai kế hoạch, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ bố trí lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ.
Trong đó tập trung tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cao tốc để kiểm soát các phương tiện nói trên nhằm chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tập trung vào các vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông liên quan đến các loại phương tiện này.
Đặc biệt, toàn bộ quá trình hoạt động trong ca công tác đều sẽ được ghi hình lại bằng camera.
Kế hoạch tổng kiểm soát này sẽ được chia thành hai đợt, đợt 1 từ 15 đến 29 tháng 7, đợt 2 từ 30 tháng 7 đến 14 tháng 8. Cục Viễn thông Bộ Thông.
Tin và Truyền thông cho biết, để tránh việc người dùng điện thoại bị lừa đảo, spam quảng cáo, Cục sẽ phạt tiền từ 30 đến 70 triệu đồng nếu các doanh nghiệp viễn thông tiết lộ thông tin hoặc bán thông tin cá nhân của người sử dụng dịch vụ.
Theo đó, doanh nghiệp viễn thông nếu tiết lộ thông tin cá nhân của người dùng dịch vụ viễn thông sẽ bị phạt tiền từ 30 đến 50 triệu đồng.
Nếu mua bán hoặc trao đổi thông tin cá nhân sẽ bị phạt tiền từ 50 đến 70 triệu đồng, tùy theo mức độ vi phạm có thể truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của Bộ luật hình sự.
Trong thời gian tới.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tăng cường phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ Công an, Công an các tỉnh, thành phố có liên quan để triển khai hoạt động thanh tra, kiểm tra, xác minh và xử lý các sai phạm nếu có.
Để xử lý vi phạm pháp luật và công khai kết quả trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thưa quý vị, hôm nay Tổng cục Du lịch Việt Nam đã tổ chức lễ họp báo về tình hình du lịch Việt Nam trong nửa đầu năm 2019.
Theo đó, ngành đã có nhiều nỗ lực, tổ chức triển khai nhiều hoạt động và đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Tổng số khách quốc tế đến Việt Nam trong 6 tháng đầu năm 2019 đạt gần 8,5 triệu lượt, tăng 7,5% so với năm 2018.
Khách du lịch nội địa đạt 45,5 triệu lượt, tổng thu từ khách du lịch tăng 8,4% so với năm 2018.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, hoạt động du lịch còn bộc lộ những hạn chế như công tác bảo đảm an ninh, an toàn.
Vệ sinh môi trường vẫn còn nhiều thiếu sót, rác thải ô nhiễm, tai nạn.
Ảnh hưởng đến an toàn của khách du lịch tại các điểm du lịch còn xảy ra.
Đặc biệt vào các dịp lễ hội, mùa cao điểm du lịch, ý thức chấp hành pháp luật của một số tổ chức cá nhân trong hoạt động du lịch chưa cao.
Ngành du lịch Việt Nam đặt mục tiêu trong 6 tháng cuối năm 2019 tiếp tục duy trì thúc đẩy tăng trưởng về khách du lịch quốc tế vào nội địa.
Dự kiến năm 2019, ngành du lịch sẽ phục vụ khoảng 17,5 đến 18 triệu lượt khách quốc tế, 85 triệu lượt khách nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch phấn đấu đạt 700.000 tỷ đồng.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ bảo lưu lập trường cứng rắn với Iran.
Giới chức Anh kêu gọi EU tái khởi động đàm phán Brexit.
Thưa quý vị, liên quan đến căng thẳng giữa Mỹ và Iran, Mỹ vừa khẳng định sẽ tiếp tục duy trì lập trường cứng rắn và gây áp lực với Iran.
Cho đến khi nước này từ bỏ việc theo đuổi chương trình vũ khí hạt nhân.
Trong khi đó, Tehran nêu rõ sẽ không có thỏa thuận nào tốt hơn thỏa thuận hạt.

Phát biểu tại Washington, Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng John Bolton khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục duy trì áp lực đối với Iran.
Cho đến khi nước này từ bỏ việc theo đuổi chương trình vũ khí hạt nhân và chấm dứt các hoạt động mà Washington cáo buộc làm gia tăng căng thẳng ở Trung Đông.
Cùng ngày, Tổng thống Mỹ Donald Trump và người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron đã có cuộc điện đàm thảo luận về những nỗ lực nhằm đảm bảo Iran không sở hữu vũ khí hạt nhân.
và chấm dứt lối hành xử bất thường của Tehran ở Trung Đông.
Theo kế hoạch, một cố vấn ngoại giao hàng đầu của Tổng thống Pháp sẽ tới Iran trong ngày hôm nay nhằm nỗ lực hạ nhiệt căng thẳng.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif tuyên bố các cường quốc thế giới sẽ không thể đàm phán để có được một thỏa thuận nào tốt hơn thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Trước đó cùng ngày, Iran đã đe dọa sẽ tái khởi động các nhà máy ly tâm và tăng cường làm giàu urani ở cấp độ tinh khiết.
Mỹ vừa công bố các khoản thuế mới.
Đối với một số sản phẩm thép nhập khẩu của Mexico và Trung Quốc.
Với lý do các nước này đã trợ giá cho các nhà sản xuất của mình một cách không công bằng với Mỹ.
Quyết định này được đưa ra 2 tháng sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump nhất trí dỡ bỏ thuế quan đối với thép và nhôm nhập khẩu từ Mexico và Canada.
Bộ Thương mại Mỹ cho rằng thép nhập khẩu được sử dụng trong xây dựng đã được hưởng lợi từ trợ giá ở Trung Quốc, Mexico và Canada.
Song trong trường hợp của Canada, các khoản trợ giá này là không đáng kể.
Do đó sẽ không bị áp thuế.
Theo Bộ Thương mại Mỹ, tổng giá trị thép xây dựng nhập khẩu từ Trung Quốc và Mexico là khoảng 1,5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Động thái áp thuế đối với thép nhập từ Mexico và Trung Quốc được đưa ra sau khi các nhà sản xuất thép của Mỹ hồi tháng 2 đã đệ đơn khiếu nại các nhà xuất khẩu thép xây dựng của Mexico và Trung Quốc đã được hưởng trợ giá từ hơn 30 đến gần 180.
Với quyết định áp thuế trên, các cơ quan hải quan của Mỹ sẽ bắt đầu thu thuế nhập khẩu dựa trên tỷ lệ trợ giá.
Song các khoản này có thể được hoàn trả.
Nếu các quan chức hủy bỏ cáo buộc trợ giá.
Liên minh châu Âu EU cần phải mở lại các cuộc đàm phán về thỏa thuận Brexit để tránh một kịch bản Anh rời khỏi EU mà không có thỏa thuận vào tháng 10 tới.
Lời cảnh báo này vừa được Bộ trưởng phụ trách Brexit của Anh Stephen Barclay đưa ra.
Phát biểu họp báo, Bộ trưởng phụ trách Brexit của Anh Stephen Barclay cho rằng điều cần thiết là phải xem xét lại thỏa thuận Brexit.
Đồng thời nhấn mạnh lợi ích của cả hai bên là tránh việc không có thỏa thuận.
Và làm thế nào để có được một thỏa thuận được Quốc hội thông qua.
Những tuyên bố trên được ông Barclay đưa ra ngay trước thềm cuộc hội đàm mới tại Bruxelles với trưởng đoàn đàm phán Brexit của EU, ông Michel Barnier.
Ông Barclay trước đó khẳng định Anh cần phải rời khỏi EU vào thời hạn chót 31 tháng 10.
Sau khi bà May đã hai lần phải trì hoãn Brexit do thỏa thuận ly hôn với EU bị các nghị sĩ bác bỏ.
Tuy nhiên, hiện các ứng cử viên tiềm năng thay thế bà May là cựu Ngoại trưởng Boris Johnson và Ngoại trưởng Jeremy Hunt đều tuyên bố sẽ đưa Anh ra khỏi EU.
Dù có hay không có thỏa thuận.
Liên quan tới căng thẳng thương mại mới đây giữa Nhật Bản và Hàn Quốc.
Ngày hôm nay, Tokyo tuyên bố chưa hề cân nhắc việc dỡ bỏ hạn chế xuất khẩu hàng công nghệ cao sang Seoul.
Tuyên bố này được coi là hồi đáp cho lời kêu gọi của Tổng thống Hàn Quốc trước đó về việc gỡ bỏ các biện pháp hạn chế và tiến hành tham vấn.
Theo Bộ trưởng Công nghiệp Nhật Bản Hiroshige Seko.
Những điều chỉnh của nước này không vi phạm các nguyên tắc của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Và việc Nhật Bản có thực hiện các hạn chế bổ sung hay không phụ thuộc vào sự hồi đáp của Hàn Quốc trong vấn đề này.
Trước đó một ngày, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã kêu gọi Nhật Bản gỡ bỏ biện pháp hạn chế xuất khẩu.
Và tiến hành các vòng tham vấn song phương một cách thiện trí.
Ông cũng tuyên bố nếu các công ty Hàn Quốc phải hứng chịu nhiều thiệt hại, Seoul sẽ buộc phải thực hiện các biện pháp cần thiết.
Trong khi đó, truyền thông Nhật Bản cùng ngày đưa tin giới chức Nhật Bản và Hàn Quốc sẽ tiến hành đàm phán tại Tokyo trong tuần này.
Nếu diễn ra, đây sẽ là cuộc họp chính thức đầu tiên giữa hai nước kể từ khi Nhật Bản công bố quy trình xét duyệt nghiêm ngặt.
Đối với các mặt hàng công nghệ cao cần thiết cho sản xuất chất bán dẫn và màn hình điện tử ngày 1 tháng 7 vừa qua.
Căng thẳng giữa Tokyo và Seoul đã bùng phát trong giải quyết vấn đề đền bù cho các nạn nhân Hàn Quốc phải lao động cưỡng bức trong thời chiến.